Sau khi xuất sắc giành chức vô địch giải AFF Cup, ngoài phần thưởng từ ban tổ chức.
Những ngày qua, nhiều nhà tài trợ doanh nghiệp đã vinh danh, trao thưởng cho các cầu thủ và tập thể đội tuyển Việt Nam.
Chiều ngày 17 tháng 12, công ty cổ phần Eurowindow đã tổ chức lễ vinh danh và trao thưởng cho đội tuyển Việt Nam cùng các cầu thủ xuất sắc.
Theo đó, Euro Window trao thưởng cho hai cầu thủ ghi bàn thắng đầu tiên trong hai trận chung kết.
Lượt đi và lượt về gặp Malaysia là Huy Hùng và Anh Đức, mỗi cầu thủ 1 tỷ đồng tiền mặt.
Hai cầu thủ khác được trao thưởng là Công Phượng với thành tích ghi bàn thắng đầu tiên vào lưới Campuchia.
Và cầu thủ Quang Hải với mức thưởng là 50 triệu đồng và 150 triệu đồng.
Đồng thời Eurowindow tặng thưởng gói nghỉ dưỡng cao cấp tại khu nghỉ dưỡng 5 sao Monpepic Cam Ranh Nha Trang.
Với trị giá 1 tỷ đồng cho đội tuyển và các thành viên ban huấn luyện.